Trong bầu không khí Giáng sinh tươi vui ngập tràn khắp nơi trên thế giới, không phải ai cũng được sum vầy bên gia đình.
Nhiều người lính Ukraine trên chiến trường vẫn đang tiếp tục phải đón năm mới cách xa người thân hàng trăm cây số.
Chị Marina hiện đang sống cùng chồng và những đứa con của mình tại thành phố Kharkiv.
Trong khi đó, bố của chị là một người lính Ukraine. Ông năm nay đã 63 tuổi, hiện đang đóng quân tại khu vực Donetsk.
Cha tôi tham gia quân đội để bảo vệ chúng tôi. Ông không biết rằng mình đã có đứa cháu thứ sáu.
Ми ще не розповідали. Lúc ấy, tôi vừa mới mang thai. От. Khi cha tôi được nghỉ phép trở về, mặc dù chỉ có 2 ngày ngắn ngủi, nhưng ông đã kịp gặp mặt đứa cháu vừa mới chào đời. А потім от він буквально на пару днів вирвався у відпустку і дізнався, що буде
Trong không khí ấm áp của ngày lễ Giáng sinh, khi cả gia đình quây quần bên bàn ăn, chị Marina chỉ có thể gặp gỡ và trò chuyện với bố mình qua điện thoại.
Nhà tôi có 5 người con, nhưng chiến tranh đã chia rẽ các thành viên gia đình. Mẹ tôi cùng những đứa con gái lớn của tôi đã phải đi sơ tán.
Chúng tôi nhớ họ rất nhiều. Cha tôi hiện đang phải chiến đấu tại vùng Donetsk, trong khi chúng tôi được đón Giáng sinh ở đây.
Ông Leonid Onisenko đã phải phục vụ trên chiến trường trong suốt 9 năm. Trước đây, ông thường tổ chức sinh nhật cùng gia đình.
Tuy nhiên, kể từ khi nổ ra chiến tranh, ông chỉ có thể đoàn tụ với con gái và các cháu qua chiếc màn hình điện thoại nhỏ bé.
Христос народився.